Theo bác sĩ Hoàng Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Trường hợp thứ nhất là một người phụ nữ 55 tuổi tại Hà Nội, đặt túi ngực từ năm 2010.
Bệnh nhân tới Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thăm khám tổng quát.
Tuy nhiên, kết quả siêu âm chụp mri cho thấy hình ảnh túi ngực bên trái đã vỡ.
Bệnh nhân cho biết không thấy dấu hiệu bất thường nên không hay biết túi ngực đã vỡ.
Tại khoa cũng tiếp nhận một phụ nữ 31 tuổi tại Hà Nam tới khám do thấy vùng ngực trái căng tức và biến dạng.
Được biết, người phụ nữ này đã đặt túi nâng ngực cách đây 4 năm.
Kết quả chiếu chụp cho thấy túi ngực bên trái của bệnh nhân đã bị vỡ, vùng khoang ngực xung quanh túi ngực có nhiều dịch.
Bác sĩ Hoàng Hồng cho biết, cả hai trường hợp đều được chỉ định phẫu thuật sớm để lấy túi ngực ra ngoài.
Làm sạch dịch tiết cũng như silicone gel thoát ra xung quanh, làm sạch khoang túi, đồng thời đặt túi ngực mới trở lại.
Bác sĩ cảnh báo.
Việc vỡ túi ngực nếu không được phát hiện và xử lý sớm, dịch tích tụ nhiều có thể dẫn tới các phản ứng viêm.
Nhiễm trùng lan rộng, gây biến dạng ngực, phải điều trị lâu dài.
Bên cạnh đó, khi ngực đã bị viêm nhiễm, nếu đặt túi độn lại sẽ tăng nguy cơ bị xơ dính, co bao.
Theo bác sĩ, tại khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng từng tiếp nhận nhiều bệnh nhân vỡ túi ngực do túi ngực để quá lâu trên 10 năm.
Bác sĩ Hồng cho biết thêm, có nhiều nguyên nhân dẫn tới vỡ túi nâng ngực như do vật sắc nhọn, kim khâu, kim tiêm, dao kéo.
Ngoại lực mạnh tác động từ bên ngoài khi túi ngực chất lượng đã kém.
Túi vỡ còn có thể do chất lượng của nhà sản xuất túi ngực.
Hoặc sau thời gian độn lâu dài, chất lượng sẽ kém đi, dễ bị rách túi.
Đa số bệnh nhân đều chia sẻ, khi đến các cơ sở thẩm mỹ xin tư vấn nâng ngực sẽ được thuyết phục rằng bảo hành trọn đời.
Hoặc không được giải thích kỹ nên bệnh nhân chủ quan, không nghĩ tới việc phải thăm khám lại hay thay túi ngực.
Cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ khuyến cáo phụ nữ nên thay túi ngực sau 10 năm và không nên để quá 15 năm.
Theo khuyến cáo của bác sĩ Hồng, chị em khi đặt túi nâng ngực cần thăm khám ngay khi có dấu hiệu bất thường như sưng đau, căng tức, ngực biến dạng.
Trường hợp không phát hiện ra dấu hiệu bất thường, sau khoảng 7 đến 8 năm, chị em nên siêu âm, chụp chiếu để kiểm tra túi và nên thay túi sau 10 năm.
Dấu hiệu vỡ túi ngực.
Người bệnh có thể nhận biết túi ngực bị vỡ nhờ những dấu hiệu sau đây trên tuyến vú.
Thường là một bên, đau, nhức hoặc sưng, thay đổi về kích thước hoặc hình dạng, cục u trong vú.
Có chỗ vú bị cứng lên, túi ngực có thể vỡ bất cứ lúc nào.
Vỡ túi ngực mà không gây ra bất kỳ triệu chứng nào được gọi là vỡ thầm lặng.
Vỡ túi ngực thầm lặng, không làm thay đổi hình dáng bầu ngực nên khó phát hiện vết nứt.
Chụp cộng hưởng từ mRI là phương pháp hiệu quả giúp phát hiện tình trạng này.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Hoàng Văn Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Các triệu chứng của vỡ túi ngực với những trường hợp túi nước biển.
Khi mà vỡ túi ngực thì nước biển sẽ thoát ra khỏi túi và sẽ hấp thu vào cơ thể.
Thì sẽ túi ngực, cái ngực bên đặt túi sẽ bị xẹp. Với những túi nước biển thì sẽ thấy rõ.
Còn với những cái túi mà làm bằng silicone gel thì cái silicone thì sẽ thoát ra túi rất là ít, nó sẽ rò ra.
Trong những trường hợp đấy thì có những trường hợp thì nó gây ra các triệu chứng nó không rõ ràng, gọi là vỡ túi ngực thầm lặng.
Có những trường hợp, có những triệu chứng mà chị em có thể cân nhắc khi mà thấy là ví dụ như mình thấy.
Cái túi ngực bên đó, cái hình dáng nó bất thường, nó có thể căng tức hoặc là nóng, đỏ hoặc biến dạng, hoặc là có thể là tăng cái cảm giác đau.
Thì mình có thể đi đến các cơ sở y tế để khám kiểm tra lại.
Thì nếu mà không phát hiện sớm thì nó sẽ gây viêm nhiễm cái khoang ngực.
Là nó sẽ nếu mà thoát silicon ở trong bao thì nó sẽ khu trú ở trong bao thì nó có thể gây ra nhiễm trùng cái vùng ngực, cái túi ngực xung quanh.
Và gây ra biến dạng toàn bộ cái ngực đó thì có thể làm cho bệnh nhân tự ti với bản thân.
Hoặc là khi viêm nhiễm rồi thì lúc chúng ta phẫu thuật lấy bỏ cái túi ngực đó ra thì cái toàn bộ cái khoang ấy bị viêm nhiễm.
Thì khi chúng ta đặt thay túi lại để phục hồi lại.
Thể tích vú như ban đầu nó sẽ khó và cái tỷ lệ bao xơ, có bao nó sẽ cao hơn rất nhiều và cũng như xuất hiện sớm hơn rất nhiều sau khi mình đặt túi ngực.